Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục Sức khỏe 365. Xin kính chúc quý vị một năm mới tràn đầy sức khỏe, bình an. Thưa quý vị, mùa xuân thường là thời điểm dễ xảy ra dịch bệnh thủy đậu. Theo các bác sĩ, để phòng
Mà tuy nhiên thì vẫn có một số lưu ý đối với các đối tượng tiêm phòng thủy đậu.
Ví dụ trẻ em khi mà các bạn ấy có phơi nhiễm với người bị thủy đậu đấy.
Thì sớm nhất là trong vòng 3 ngày các bạn nên đi tiêm phòng vaccine.
Còn đối với phụ nữ có thai thì là đối tượng mà không được tiêm vaccine thủy đậu.
Bởi vì vaccine này là vaccine sống, có thể sẽ trong một số trường hợp.
Hy hữu có thể gây thành bệnh.
Vì thế nên là phụ nữ nên hoàn thành cái lịch tiêm này cách cái thời gian mang thai ít nhất 3 tháng.
Và trong vòng khoảng tầm 6 tuần từ khi tiêm vaccine thì chúng ta nên hạn chế tiếp xúc với cái nguồn lây.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tiêm vaccine là cách phòng bệnh hiệu quả.
Có khoảng 88 98% người đã tiêm phòng vaccine thủy đậu sẽ tránh được căn bệnh này.
Tiêm chủng cho những người trong gia đình cũng chính là cách bảo vệ những người có nguy cơ mắc bệnh cao.
Nhưng không thể tiêm chủng như trẻ sơ sinh không có miễn dịch, người suy giảm miễn dịch tránh bị phơi nhiễm.
Trung tâm tiêm chủng VNVC luôn có sẵn các loại vaccine chính hãng phòng thủy đậu.
Tại VNVC, khách hàng được trải nghiệm dịch vụ tiêm chủng 5 sao.
Tất cả khách hàng đến với VNVC đều được miễn phí khám sàng lọc và kiểm tra sau 30 phút tiêm chủng.
Đặc biệt, VNVC còn sở hữu đội ngũ bác sĩ và điều dưỡng giàu kinh nghiệm, chuyên nghiệp, hiểu tâm lý trẻ.
Và áp dụng cách giảm đau hiệu quả cho trẻ trong quá trình tiêm chủng.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay đã hết.
Một lần nữa, xin chúc quý vị và các bạn một năm mới an khang thịnh vượng, tràn đầy sức khỏe.
Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi chương trình trong suốt thời gian qua.
Chúng tôi rất mong tiếp tục nhận được sự yêu quý đồng hành của quý vị.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.